Chiều nay 9 tháng 1 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các vấn đề còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các vấn đề còn ý kiến khác nhau của ba dự án luật.
Gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp và luật hòa giải đối thoại tại tòa án.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ xem xét quyết định việc sắp xếp thành lập các đơn vị hành chính cấp xã, cấp huyện.
Tại 18 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng gửi lời chúc mừng năm mới đến các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các đại biểu Quốc hội và kỳ vọng trong năm mới, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục cố gắng.
dành nhiều thắng lợi trong thực hiện nhiệm vụ của năm hai nghìn hai mươi
Ngày sau khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các vấn đề còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Qua thảo luận, đa số ý kiến tán thành với phương án đề xuất, tiếp tục quy định cơ quan chủ trì thẩm tra.
Giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật như hiện nay và bổ sung một số quy định nhằm xác định rõ hơn trong luật trách nhiệm của từng cơ quan.
Trong giai đoạn tiếp thu chỉnh lý, nhưng có bổ sung sửa đổi cho linh hoạt hợp lý hơn.